Đồng chí Bùi Văn Cường, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tới thăm hỏi, động viên gia đình chị Lê Thị Thu Hà, công nhân vệ sinh môi trường, bị xe ô tô đâm tử vong trong lúc đang làm việc trên địa bàn phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Thay mặt Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đồng chí Bùi Văn Cường gửi lời chia buồn sâu sắc với gia đình chị Lê Thị Thu Hà.
Nhằm tiếp thêm động lực cho người nhà nữ công nhân môi trường, đồng chí Bùi Văn Cường đã trao 500 triệu đồng để làm sổ tiết kiệm cho hai người con của chị Lê Thị Thu Hà.